Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã tổ chức buổi gặp mặt thân mật.
Tri ân các văn nghệ sĩ, vận động viên tiêu biểu nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày Bác Hồ gặp mặt đoàn đại biểu công nhân cán bộ ngành than tại Phủ Chủ tịch.
Và nhân dịp kỷ niệm 82 năm ngày truyền thống công nhân vùng mỏ, truyền thống ngành than.
Hơn 82 năm qua, lớp lớp các thế hệ cán bộ công nhân ngành than khoáng sản Việt Nam đã kế tiếp nhau phát huy truyền thống kỷ luật và đồng tâm.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ để đóng góp tích cực cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng ngành than khoáng sản Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Tại buổi gặp mặt tri ân, Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam Đặng Thanh Hải chia sẻ.
Trong thời gian tới, tập đoàn mong muốn các văn nghệ sĩ, các vận động viên tiêu biểu sẽ tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được trong thời gian qua. Hai mươi ba 42.
Để tiếp tục có nhiều tác phẩm, thành tích đỉnh cao trong hoạt động văn hóa nghệ thuật và thể thao để đóng góp to lớn hơn nữa cho vùng mỏ Quảng Ninh và ngành than khoáng sản Việt Nam. Sau khi mà gặp bác thì cái ấn tượng của bác đối với quê hướng thì bác một là người